Tại Hà Nội, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Đã tiếp đoàn 50 đại biểu Phật giáo An Nam Tông và kiều bào Thái Lan nhân dịp về thăm Việt Nam.
Theo Đại lão Hòa thượng Thích Kính Chiếu, tăng trưởng Phật giáo Việt Tông tại Thái Lan.
Chủ trì chùa Phổ Phước, trưởng đoàn đại biểu, đến nay có khoảng 21 ngôi chùa của người Việt.
Được xây dựng tại 8 tỉnh thành của Thái Lan.
Các chùa của người Việt đều nhận được sự quan tâm bảo trợ của các đời vua Thái Lan.
Được nhà vua ban tên và sắc phong sư trụ trì.
Ngoài các hoạt động tâm linh tín ngưỡng, một số chùa còn tạo điều kiện để bà con người Việt.
Mở các lớp học tiếng Việt trong khuôn viên chùa.
Đã có 8 trên 21 chùa được gắn biển tên tiếng Việt, chủ yếu do công đức của bà con Việt kiều.
Đây là việc làm ý nghĩa giúp Phật tử và du khách thập phương biết nguồn gốc Việt Nam của các ngôi chùa.
Cho thấy sự hiện diện, sức sống của văn hóa Việt Nam tại Vương quốc Thái Lan.
Nhấn mạnh sự giao thoa giữa hai nền văn hóa, thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược.
Ngày càng toàn diện giữa Việt Nam và Thái Lan.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân thể hiện vui mừng được đón đoàn đại biểu.
Của Phật giáo An Nam Tông trở về quê hương.
Thay mặt nhân dân cả nước, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Gửi tới các đại biểu Phật giáo lời cảm ơn chân thành nhất đối với những công lao của các hòa thượng.
Trong việc kế tục, nuôi dưỡng, phát triển truyền thống Phật giáo Việt Nam trong suốt 200 năm qua.
Tại Thái Lan, giúp Phật giáo Thái Lan phát triển và khẳng định các hòa thượng chủ trì 21 chùa Việt Nam.
Tại Thái Lan chính là biểu tượng gắn bó giữa hai đất nước.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong muốn Phật giáo Việt Nam và Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài.
Sẽ cố gắng để 21 chùa Việt Nam tại Thái Lan đều được mang tên Việt.
Tin tưởng Phật giáo An Nam Tông tại Thái Lan sẽ ngày càng phát triển.
Chúc các hòa thượng sức khỏe an lạc, có thêm nhiều sáng kiến.
Nhằm củng cố mối quan hệ giữa Phật giáo hai nước Việt Nam Thái Lan.